Trong chương trình làm việc sáng ngày hôm nay, Quốc hội đã thảo luận tại tổ về kết quả thực hiện.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2021, dự kiến mục tiêu chủ yếu.
Và một số nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn.
Và các kế hoạch đầu tư công trung hạn, tài chính 5 năm quốc gia giai đoạn 2021.
Qua thảo luận, các ý kiến đánh giá, mặc dù chịu ảnh hưởng lớn của dịch bệnh và thiên tai.
Nhưng dưới sự chỉ đạo và điều hành quyết liệt của chính phủ, kinh tế xã hội của nước ta trong những.
Tháng qua đã có nhiều điểm sáng. Tuy nhiên, một số ý kiến đề nghị để nền kinh tế phát triển.
Mạnh mẽ hơn, chính phủ cần ưu tiên tập trung phục hồi một số ngành nghề. Đặc biệt là liên quan đến các ngành du lịch và dịch vụ và hàng không.
Một số ý kiến cũng cho rằng chính phủ cần xem xét, rà soát lại kịch bản tăng trưởng kinh tế, kế hoạch thu chi ngân sách để đáp ứng tình hình mới.